Chiều 24 tháng 10, Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết, trên địa bàn tỉnh hiện đã ghi nhận có một trường hợp dương tính với bệnh bạch hầu.
Và hai trường hợp khác nghi mắc bệnh bạch hầu đã được lấy mẫu gửi Viện Pasteur Nha Trang để phân tích.
Ngay sau khi phát hiện bệnh bạch hầu xuất hiện tại địa phương, ngành y tế tỉnh Quảng Nam đã triển khai các biện pháp để xử lý môi trường.
Xác minh, làm rõ nguyên nhân bị bệnh, đồng thời tổ chức tiêm phòng cho những người tiếp xúc với các trường hợp mắc bệnh và tuyên truyền cho người dân về căn bệnh này.
Theo đó, ngành y tế lưu ý người dân ở địa phương ngay sau khi có các triệu chứng như sốt, đau họng, mệt mỏi.
Thì đến ngay cơ sở y tế để được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Trong ngày 24 tháng 10, ngành y tế Quảng Nam phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức tiêm phòng bệnh bạch hầu rộng rãi tại xã Duy Nghĩa.
Huyện Duy Xuyên nhằm ngăn ngừa bệnh bạch hầu lây lan ra diện rộng, làm ảnh hưởng đến sức khỏe, đời sống của nhân dân.